Ngay sau khi ghi nhận thông tin hai ca mắc mới COVID-19 tại Hải Dương là ca bệnh số 1021 và 1000.
Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 thành phố Hải Dương đã lập tức yêu cầu những người có liên quan.
Tiếp xúc gần với hai bệnh nhân này cần thực hiện ngay việc khai báo y tế.
Bệnh nhân thứ 1021 là nam 8 tuổi, bệnh nhân thứ 1022 là nữ 63 tuổi.
Hai trường hợp mắc covid mới là mẹ đẻ và con trai của bệnh nhân thứ 1000.
Tất cả đều thường trú tại ngã tư Thanh Xá, xã Liên Hồng, thành phố Hải Dương.
Bệnh nhân thứ 1016 có tiếp xúc gần với bệnh nhân thứ 977 và liên quan đến nhà hàng tại địa chỉ 36 Ngô Quyền.
Hiện cụm dân cư thuộc thôn Thanh Xá, xã Liên Hồng và xưởng sản xuất đúc kết cấu khối bê tông.
Khu đô thị mới Nam Hải Dương đã được cách ly y tế 28 ngày kể từ 12 h ngày 24 tháng 8.
Những ai tiếp xúc với các trường hợp trên đến cửa hàng Hiếu Trang tại ngã tư Thanh Xá.
Xã Liên Hồng từ ngày 29 tháng 7 đến ngày 18 tháng 8 cần khai báo y tế để được hướng dẫn.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, cách ly theo quy định.